Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tài, trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, An Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu vào cuối năm 2021, do ghen tuông, Phan Long Bảo sinh năm 1998, trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cùng năm thanh niên khác mang theo hung khí đến định chém Tài thì được mọi người can ngăn.
Cho đến tối ngày 22 tháng 12, sau khi nhậu xong, Tài đã điều khiển xe mô tô chở bạn mang theo hai cây dao tự chế đến nhà tìm Bảo để chém trả thù.
Tới nơi, Tài phát hiện Bảo cùng bạn là ông Phan Long Triệu, cha của Bảo, đang ngồi uống rượu.
Tài đã kêu Bảo ra nói chuyện. Thấy Tài cầm hung khí, ông Triệu đã lên nhà lấy một cây chĩa.
Hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc xô xát, Tài đã cầm dao chém ông Triệu và Bảo nhiều nhát gây thương tích.
Người nhà ông Triệu đã chạy ra hỗ trợ khống chế Tài giao cho công an thị trấn An Châu cùng hung khí gây án.